Có mưa rào rải rác và có nơi có dông. Đối với khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, thì thịnh hành đới gió Tây Nam có cường độ trung bình cấp 4, cấp 5, độ sóng cao dao động từ 1 đến 2 mét.
Tuy nhiên thì khu vực lại có mưa rào và dông rải rác khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km trong mưa.
Tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này cũng cần phải đề phòng với hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm có thể xuất hiện trong cơn dông.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tới tại các khu vực trên cả nước.